các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ trong ra ngoài. Trên tầng 2, ông G đã tử vong tại phòng ngủ với nhiều vết thương nghiêm trọng.
Hiện trường vụ việc không có nhiều dấu vết, đặc biệt cửa trước không bị cạy phá, nhiều khả năng được mở từ bên trong.
Xác định là trọng án, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tập trung lực lượng tối đa nhằm nhanh chóng làm rõ.
Các điều tra viên đặt giả thiết có thể đây là một vụ giết người để cướp tài sản hoặc nghi phạm đột nhập vào nhà để trộm cắp.
Nhưng bị phát hiện nên ra tay nhằm bịt đầu mối.
Tuy nhiên, khi khám nghiệm kỹ, các điều tra viên không phát hiện đồ đạc tài sản nào bị mất, cũng không thấy có dấu hiệu cậy phá.
Hiện trường để lại nhiều vết máu, trong đó có những vết hình bàn chân.
Giám định những dấu chân này không tìm thấy đường vân nên lực lượng công an cho rằng nghi phạm có đi tất khi di chuyển.
Tại phòng vệ sinh trên tầng 3 xuất hiện một đôi giày thể thao cỡ 43 được xếp đặt ngay ngắn.
Đôi giày tuy được sử dụng từ lâu nhưng rất sạch sẽ.
Cũng tại tầng 3 có một ô thoáng ra lan can.
Khi kiểm tra địa điểm này, các giám định viên pháp y nhận thấy trên tường, nơi đặt hai thanh sắt thu lôi có những vết trượt mờ, chóc lớp sơn từ trên xuống dưới.
Căn cứ vào các tài liệu khác, lực lượng công an nhận định nghi phạm đã đột nhập vào nhà nạn nhân từ bức tường phía sau, giáp với sân nhà văn hóa thôn.
Việc giám định đôi giày cũng cho thấy có bám dính vết màu vàng trùng với màu sơn tường của nhà nạn nhân.
Vụ án xảy ra trong đêm nên không có nhân chứng.
Khi đánh giá những tài liệu dấu vết, cơ quan công an cho rằng hung thủ là người cao trên 1,7 mét, sức khỏe tốt, đặc biệt nghi phạm phải có quen biết với nạn nhân và sinh sống trong cùng một địa phương.
Bên cạnh đó, trước khi bất tỉnh, bà Hát nói rằng có một người đàn ông đã sát hại vợ chồng bà.
Các điều tra viên cũng cho nhận diện đôi giày thu giữ tại hiện trường.
Tuy nhiên không ai phát hiện ra đây là giày của người nào ở trong thôn.
Cơ quan công an tiếp tục giả soát các mối quan hệ xã hội của vợ chồng nạn nhân nhưng không mang lại kết quả.
Vụ án ngày càng lúc trở nên mơ hồ và khó hiểu.
Các trinh sát đã lần tìm tất cả các mối quan hệ thì phát hiện vợ chồng ông G chuẩn bị cưới vợ cho con.
Việc này là bình thường đối với những gia đình có con trai con gái đã lớn.
Nhưng qua nắm tình hình, lực lượng chức năng đã phát hiện con dâu tương lai của ông G có quan hệ yêu đương 7 năm với một thanh niên cùng thôn.
Tuy nhiên, do tại địa phương có lệ người trong họ thì không được cưới nhau nên đôi nam nữ này phải chia tay.
Lẽ nào đây chính là nguyên nhân khiến nạn nhân bị sát hại?
Người yêu cũ của cô gái đó tên là Vũ Đăng Mạnh, sinh năm 1999, trú cùng xóm với vợ chồng ông bà G.
Có người cho hay Mạnh từng nhiều lần tỏ ý không chấp nhận việc người yêu cũ đi lấy chồng.
Mạnh có dáng người, nhận diện gần như trùng khớp với những gì cơ quan điều tra nhận định.
Chỉ có điều, thanh niên này là người được học hành và quá trình sinh sống tại địa phương chưa từng xảy ra điều tiếng gì, cũng chưa vi phạm pháp luật.
Công an tỉnh Bắc Ninh hướng điều tra vào Mạnh, các manh mối tài liệu sau đó đã cho thấy.
Thanh niên này là nghi phạm số 1 liên quan đến cái.
Chết của ông G.
Xác định Vũ Đăng Mạnh là kẻ gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng trên, nên cơ quan công an đã vận động bố mẹ Mạnh đưa con ra đầu thú để hưởng khoan hồng.
Trước đó có thông tin bố mẹ Mạnh đã tỏ ra lo lắng khi cơ quan công an cho người dân trong thôn nhận diện đôi giày thu được tại hiện trường của vụ án.
Biết con gây ra tội ác tay trời, sau đó gia đình Mạnh đã đưa đối tượng này đến cơ quan công an để trình diện.
Nguyên nhân vụ án bắt nguồn từ tình yêu không đến đích của Mạnh và Vũ Thị S, con dâu tương lai của ông bà G.
Trước đây Mạnh và chị S học cùng trường trung học phổ thông. Tuy nhiên do những phong tục ở địa phương nên bố mẹ Mạnh và bố mẹ chị S đều khuyên con mình nên chấm dứt mối quan hệ.
Suốt từ 2015 đến cuối năm 2022, Mạnh và chị S vẫn yêu nhau nhưng giấu gia đình hai bên.
Cuối cùng, thấy tình yêu không có kết quả nên tháng 9 năm 2022, chị S chủ động nói lời chia tay.
Thời điểm đó chuẩn bị năm học mới nên ông G thường liên hệ với các phụ huynh để chuẩn bị tổ chức lễ khai giảng.
Trong đó có bố của S là ông Vũ Đăng L.
Do em trai của chị S lại là học sinh, do ông G là giáo viên chủ nhiệm nên bố của S thường xuyên gặp gỡ ông G để bàn việc tổ chức khai giảng.
Qua các buổi gặp gỡ, ông G có nói chuyện mình có con trai 24 tuổi nhưng chưa có người yêu.
Ông L cũng kể chuyện con gái mình.
Chính vì vậy, ông G và ông L nhất trí cho các con mình gặp nhau để tìm hiểu.
Theo sự giới thiệu của bố là ông G, anh Nguyễn Thế Tê đã đến tìm hiểu chị S.
Sau đó cả hai yêu nhau và dự kiến đầu tháng 1 năm 2023 sẽ tổ chức ăn hỏi và cưới.
Về phía Mạnh, sau khi chia tay và biết chị S chuẩn bị làm đám cưới với anh T nên đã tìm gặp người yêu cũ để hỏi chuyện.
Chị S nói là không yêu anh Tê, nhưng gia đình bị ép buộc nên phải đồng ý khiến Mạnh rất buồn.
Đối tượng cho rằng chính ông bà G là nguyên nhân khiến chị S phải chia tay mình đi lấy chồng nên sinh ra thù hận và tìm cách sát hại hai ông bà để trả thù.
Sau khi vụ án xảy ra, chị S đã rời khỏi quê hương.
Sự mù quáng của Mạnh đã đẩy chính cuộc đời đối tượng và gia đình vào chỗ tàn át.
Liên quan đến nhiều bi kịch thảm khốc.
Dẫn đến chết người do mâu thuẫn tình cảm trai gái.
Mới đây, theo hồ sơ của cơ quan công an, ông Đỗ Văn Thành và bà Nguyễn Thị Hy sống với nhau như vợ chồng từ năm 1991.
Ban đầu chồng làm nghề mổ heo tại nhà, vợ bán thịt heo ở chợ Hội An.
Dù thu nhập không cao, song cũng là niềm ao ước của bao người.
Hạnh phúc hơn khi hai đứa con đủ nếp lẫn tẻ là Đỗ Thị Đê sinh năm 1993 và Đỗ Công L sinh năm 2000 đều lập gia đình và ra ở riêng.
Ngôi nhà hai tầng của vợ chồng ông Thành, bà Hy tại xã Cẩm Hà.
Dù chẳng lớn hơn những hàng xóm khác, nhưng cũng đủ để gọi là tổ ấm của hai vợ chồng già ngày ngày bên nhau.
Khoảng 5 năm trở lại đây, do sức khỏe có phần giảm sút nên ông Thành nghỉ việc và sống phụ thuộc vào số tiền 200.000 đồng một ngày do vợ chu cấp.
Theo bà NTH, em ruột của bà Hy, trong những ngày đầu ông Thành tỏ ra là một người đàn ông chỉnh chu, biết phụ việc nhà khi vợ bận rộn với công việc mua bán ở chợ.
Thế nhưng chỉ được một thời gian, ông Thành vướng vào những thói hư như rượu chè, gái gú, cặp bồ cùng người phụ nữ tên Hạnh.
làm nghề thợ may ở phường Thanh Hà, thành phố Hội An.
Phát hiện chồng ngoại tình, bà Hy nhiều lần nhỏ to mong ông Thành trở về với vợ con.
Thế nhưng ông Thành vẫn tiếp tục mối quan hệ gia nhân ngãi non vợ chồng với bà Hạnh.
Nên thời gian ấy, ông Thành và bà Hy thường xuyên to tiếng với nhau.
Thời gian gần đây, ông Thành thuê nhà ở riêng cùng nhân tình và nhiều lần yêu cầu chuyện ly hôn và chia tài sản.
Nhưng bà Hy không đồng ý.
Ngày 7 tháng 4 năm 2024, do bực bội chuyện chồng suốt ngày đòi ly hôn và chia tài sản.
Nên bà Nguyễn Thị Hy đã bỏ đến nhà con trai ở tạm, cắt khoản tiền phí sinh hoạt cho ông Thành.
Trưa ngày 17 tháng 4 năm 2024, ông Thành đến quầy thịt của bà Hy tại chợ Hội An để làm lành.
Và bảo vợ về nhà nói chuyện, song bà Hy không đồng ý.
Về đến nhà, ông Thành tiếp tục điện thoại nhưng bà Hy cắt máy.
Trưa ngày 18 tháng 4 năm 2024, ông Thành tiếp tục đến chợ Hội An để tìm gặp bà Hy và nói chuyện làm lành.
Tuy nhiên, trong quá trình nói chuyện, ông Thành và bà Hy lại xảy ra mâu thuẫn.
Bức xúc chuyện bà Hy dành toàn bộ.
Tài sản và có lời lẽ xúc phạm mình giữa chốn đông người.
Ông Thành chộp lấy con dao trên bàn bán thịt của bà Hy rồi vung dao chém vào phía sau đầu vợ mình.
Bà Hy gục xuống bàn bán thịt, nhưng ông Thành vẫn không chịu dừng tay.
Tiếp tục chém nhiều nhát vào phía sau đầu và một nhát vào cánh tay phải của nạn nhân.
Thấy bà Hy gục tại hiện trường, Thành vứt dao rời khỏi hiện trường.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, các tiểu thương xung quanh hô hoán và gọi xe cấp cứu đưa nạn nhân đến bệnh viện Hội An để cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, bà Hy được chuyển đến bệnh viện Đà Nẵng để điều trị.
Theo người nhà bà Hy, do vết thương quá nặng nên chưa tiên đoán được điều gì sẽ xảy ra.
Chém vợ xong, Đỗ Văn Thành về nhà đạp ngã hai chiếc xe máy ở trong nhà.
Mở nắp bình xăng để xăng chảy tràn ra nền, rồi dùng bật lửa đốt làm lửa cháy lan ra cả căn nhà.
Sợ bị bỏng, Thanh bỏ chạy ra ngoài.
Nhận được tin báo cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã điều động 3 xe chữa cháy và một xe chở phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Sau một giờ tích cực chữa cháy, đám cháy được dập tắt.
Bảo vệ an toàn không để cháy lan sang hai nhà dân nằm liền kề.
Như vậy, vì những giây phút ngoài luồng, Đỗ Văn Thành đã đang tâm chém vợ, đốt nhà tạo nên một bi kịch.
Và làm nát tan chính gia đình của mình.